Cập nhật mới nhất về cơn bão số 9, cơn bão được dự báo có tốc độ di chuyển nhanh và cường độ rất mạnh.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay 26 tháng 10, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 500 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tương đương với 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tương đương với 135 150 km một giờ, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Từ chiều mai 27 tháng 10, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn.
Có gió mạnh cấp 9, 11, sau tăng lên cấp 12.
Giật cấp 15, vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có gió Đông Bắc cấp 8, 9, giật cấp 11.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.